Theo kết quả khảo sát mới đây của Trung tâm nhiệt đới Việt Nga.
San hô cứng vùng ven biển bờ tỉnh Phú Yên bị chết khá nhiều.
Vùng biển ven bờ của tỉnh Phú Yên được chia thành 4 hệ sinh thái.
Các hệ sinh thái đều có giá trị đa dạng sinh học lớn, giá trị cảnh quan và tiềm năng phát triển nuôi trồng thủy sản.
Du lịch sinh thái và nghỉ dưỡng cao.
Riêng san hô được xác định có 162 loài thuộc 59 giống, 21 họ thuộc hai lớp san hô cứng và san hô mềm.
Tuy nhiên, những năm gần đây, nhiều hệ sinh thái biển bị phá hủy, cạn kiệt như san hô, cỏ biển.
Chủ yếu là do các hoạt động neo đậu tàu thuyền, nuôi trồng và khai thác thủy sản.
Trước thực trạng trên, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên đang tiếp tục phối hợp với Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga.
Các cơ quan nghiên cứu khoa học triển khai các giải pháp bảo vệ phục hồi các hệ sinh thái, đặc biệt là rặng san hô.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng sẽ có chỉ thị hành động nhằm tăng cường công tác bảo vệ đa dạng sinh học.
Giữ vệ sinh môi trường tại những khu vực có hệ sinh thái đặc trưng, đặc biệt là bảo vệ nghiêm ngặt các dạng san hô vùng biển ven bờ.